Chỉ sau một ngày, nhiệt độ đã tăng lên khoảng 4 độ C.
Thậm chí tại Phú Thọ và Nam Định thì mức nhiệt đã tăng tới 5 độ C.
Toàn miền Bắc nhiệt độ cao nhất sẽ ở mức từ 33 cho đến 36 độ.
Độ ẩm không khí tăng cao ở mức trên 60% cộng với nền nhiệt cao.
Do vậy chỉ số nóng bức có thể lên tới 48 độ C.
Nhiệt độ này cảnh báo mức nguy hiểm, dễ gây sốc nhiệt.
Vì vậy, quý vị nên uống nhiều nước để tránh tình trạng kiệt sức nếu phải hoạt động ở ngoài trời.
Trong khi đó, Nam Bộ ngày hôm nay có mưa cục bộ, ngập úng tại khu vực trũng thấp đô thị có nguy cơ cao sẽ xảy ra.
Quý vị di chuyển trên đường cần lưu ý những hiện tượng như là gió giật hoặc rông lốc.
Còn bây giờ mời quý vị cùng theo dõi tin bão gần Biển Đông.
Vào hồi 1 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 123 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều nay ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão cấp 9, giật cấp mười hai.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và bão số 3.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi.
Theo dõi chặt chẽ thông tin, diễn biến, dự báo về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông.
Để thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Các địa phương có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.

và tìm kiếm cứu nạn